Chiều tối ngày 23 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã họp giao ban trực tuyến về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn với nhiều chỉ đạo kiên quyết và cụ thể hơn.
Thành phố nhận định 2 tuần tới là thời điểm cần đẩy mạnh kết hợp nhiều giải pháp và kế hoạch ứng phó với dịch bệnh trong tình hình mới.
Các sở ngành quận huyện nâng cao ý thức, không chủ quan, lơ là vì sự an toàn của người thân và cộng đồng.
Công tác tuyên truyền phải đặt lên hàng đầu, tạm dừng hoạt động sân golf Thủ Đức, không để tái diễn tình trạng tụ tập đông người ở khu vực ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đo thân nhiệt tại các chung cư, quy chế xử phạt nghiêm với người không đeo khẩu trang nơi công cộng, vận động người dân phòng chống dịch, chấp hành quy định về cách ly của Bộ Y tế.
Cung ứng nhu yếu phẩm phù hợp cho đồng bào tôn giáo, có phương án đón, vận chuyển, cách ly phù hợp ngay tại sân bay, tránh tập trung và tiếp xúc đông người tại khu vực sân bay, làm tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.